Chiều 14 tháng 5, huyện ủy huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã thông tin về việc khai trừ đảng đối với.
Hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phố 1 do đã vi phạm các quy định.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn gây ảnh hưởng với người khác, sử dụng trái phép tài sản của nhà nước nhằm trục lợi.
Trước đó, ngày 6 tháng 5, huyện ủy Bắc Hà ban hành quyết định số 3061 QĐHU về việc thi hành kỷ luật.
Đối với Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ xã Hoàng Thu Phố, nhiệm kỳ 2020 đến 2025.
Bí thư chi bộ, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phố 1 Trần Ngọc Hà.
Sau khi xem xét bản tự kiểm điểm của ông Trần Ngọc Hà và báo cáo số 145 BC UBKTHU ngày 26 tháng 4 năm 2000.
Của Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Bắc Hà xem xét, thi hành kỷ luật đối với ông Trần Ngọc Hà.
Ban Thường vụ Huyện ủy Bắc Hà nhận thấy, trên cương vị bí thư chi bộ.
Hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Hoàng Thu Phố 1 Trần Ngọc Hà đã làm thay.
Lấn sân công việc của tập thể, độc đoán, chuyên quyền, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Lợi dụng chức quyền để thực hiện không đúng quy định trong tổ chức thực hiện Nghị định số 116/2016 NDCP.
Ngày 18 tháng 7 năm 2016 của Chính phủ quy định chính sách hỗ trợ học sinh và trường phổ thông ở xã, thôn đặc biệt khó khăn.
Nghị định 116/2016 NDCP thực hiện chế độ, chính sách hỗ trợ chi phí học tập.
Cho học sinh theo Nghị định số 81/2021 NDCP ngày 27 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ quy định về cơ chế thu.
Quản lý học phí đối với cơ sở giáo dục hoặc hệ thống giáo dục quốc dân và chính sách miễn giảm học phí.
Hỗ trợ chi phí học tập, giá dịch vụ trong lĩnh vực giáo dục, đào tạo năm học.
học kỳ một năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn nghị định tám mươi một hai nghìn hai mươi một ndcp

Nghị định 81/2021 NDCP. Vi phạm của ông Trần Ngọc Hà ảnh hưởng xấu đến việc thực hiện đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của đội ngũ cán bộ, công chức, đạo đức công vụ, đạo đức nhà giáo và mất uy tín của bản thân ông.
Gây thiệt hại đến quyền, lợi ích của đối tượng cần được hỗ trợ, thất thoát ngân sách nhà nước.
Làm suy giảm niềm tin của người dân với chính quyền cơ sở, gây dư luận bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương, pháp luật của nhà nước.
Quy định của Đảng, không hoàn thành nhiệm vụ của cấp ủy viên, đảng viên đến mức phải xử lý kỷ luật.
Theo quy định số 69 vào ngày 6 tháng 7 năm 2022 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng, Ban Thường vụ huyện ủy Bắc Hà quyết định thi hành kỷ luật ông Trần Ngọc Hà.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng Bộ xã Hoàng Thu Phố 1, nhiệm kỳ 2020 đến 2025.
Bí thư chi bộ, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thú Phố 1 bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Trước đó, trên một số phương tiện truyền thông đại chúng đã có thông tin phản ánh về tình trạng bữa ăn bán trú không đảm bảo chất lượng.
Có dấu hiệu bớt xén tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phố 1, huyện Bắc Hà.
Tổ kiểm tra, xác minh của huyện Bắc Hà sau khi kiểm tra đã thông tin bữa ăn của học sinh bán trú trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phố 1.
Có dấu hiệu bị cắt xén là có cơ sở.
Tiến hành kiểm tra hồ sơ chứng từ kế toán, tổ kiểm tra xác minh đã ghi nhận không có danh sách chi trả tiền ăn thừa cho học sinh.
Nhiều hồ sơ nhập xuất công khai chưa được hiệu trưởng nhà trường ký nhận.
Nhiều bản kê giao nhận, xuất hàng hóa, ngày người nhận thực phẩm chưa được hiệu trưởng ký.
Phiếu chi tiền mặt không có số, không có chữ ký của thủ trưởng đơn vị, người nhận tiền.
Bảng nhập mua thực phẩm hàng ngày không khớp với bảng tổng hợp nhập thực phẩm của tháng.
Hình ảnh mỗi mâm ăn có 11 đứa trẻ tranh nhau hai gói mì tôm nấu loãng chan với cơm.
Dù trên bảng thực đơn công khai tài chính có ghi rõ 178 học sinh bán trú được hưởng chế độ ăn sáng mỗi em một gói mì tôm và một quả trứng.
Thịt cá không đủ đã đành, ngay cả những thứ rẻ tiền như rau cho học sinh ăn thì cũng thối rữa hư hỏng.
Nhiều em học sinh được huy động xuống bếp để nhặt bỏ phần rau thối, nhưng thứ ăn được cũng chẳng còn lại là bao.
Tình trạng này không chỉ ghi nhận trong thời gian ngắn.
Mà thường xuyên xuất hiện.
Ngày 21 tháng 12 năm 2023, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Hà đã nhận được đơn xin từ chức của ông Trần Ngọc Hà.
Với lý do ông tự nhận trách nhiệm bản thân trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo điều hành, dẫn đến dư luận không tốt trong xã hội.
Trước đó, dư luận rất bất bình với thông tin trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phố 1, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Có những bất thường trong bữa ăn bán chú của học sinh.
Đáng nói, đây không phải lần đầu tiên vấn đề cắt xén tiền ăn của học sinh được báo chí.
Đưa ra phản ánh, nhiều người còn đặt câu hỏi liệu việc cắt xén suất ăn của học sinh có vi phạm pháp luật.
Về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư Tinh Thông Luật.
Để giúp độc giả hiểu rõ hơn dưới góc nhìn pháp lý.
Theo luật sư Bình, trẻ em học sinh là đối tượng được Đảng, Nhà nước, xã hội đặc biệt quan tâm và chăm sóc.
Việc đảm bảo chất dinh dưỡng trong khẩu phần ăn của học sinh là việc cực kỳ quan trọng.
Trong việc phát triển toàn diện về thể chất, tư duy. Khi khẩu phần ăn không đầy.
Đủ thì sẽ không thể đáp ứng được nhu cầu phát triển, học hành.
Vì vậy, đảm bảo chất dinh dưỡng trong khẩu phần ăn của học sinh là việc vô cùng cần thiết và quan trọng.
Khi phát hiện tình trạng cắt xén suất ăn của học sinh.
Thì trước tiên hiệu trưởng và ban giám hiệu phải chịu trách nhiệm.
Sau đó đến các cán bộ, bộ phận nhà bếp.
Về vấn đề này, nếu tồn tại tiêu cực xảy ra.
Thì cần sự can thiệp kịp thời của các cơ quan chức năng có thẩm quyền để xử lý, giải quyết.
Làm rõ vai trò của từng người trong việc ăn bớt, cắt xén thức ăn của học sinh.
Phải làm rõ trách nhiệm ai là người hưởng lợi số tiền chiếm đoạt.
Chiếm đoạt bao nhiêu để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Thì mới xác định được sai phạm có tổ chức hay không.
Ông Bình nhận định, vấn đề ăn bớt suất ăn bán trú của học sinh.
Chính là một hành vi vi phạm pháp luật hình sự.
Có thể thấy hành vi này có dấu hiệu của tội tham mô tài sản.
Nếu có căn cứ cho rằng người nào có chức vụ.
Quyền hạn vì thiếu trách nhiệm mà không thực hiện hoặc thực hiện không đúng nhiệm vụ được giao.
Thì có thể sẽ xử lý hình sự.
Căn cứ tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 quy định.
Người nào có chức vụ, quyền hạn vì thiếu trách nhiệm mà không thực hiện hoặc thực hiện không đúng nhiệm vụ được giao.
Thì hình phạt thấp nhất là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù thấp nhất là 6 tháng, cao nhất là 12 năm.
Ngoài ra, người phạm tội còn bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề.
Hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Nếu có căn cứ cho rằng chủ thể vi phạm có hành vi lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn để chiếm đoạt tài sản mà mình quản lý thì có thể sẽ xử lý hình sự.
Căn cứ Điều 353 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi, bổ sung năm 2017, quy định về tội tham ô tài sản.
Thì người nào lợi dụng chức vụ, quyền hạn chiếm đoạt tài sản mà mình có trách nhiệm quản lý.
Trị giá từ 2 triệu đồng đến 5 triệu đồng trở lên hoặc dưới 2 triệu đồng.
Nhưng đã bị xử lý vi phạm hành chính về hành vi này hoặc đã bị kết án về một trong các tội theo quy định.
Bộ luật hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 mà chưa được xóa án tích.
Mà còn vi phạm thì mức phạt tù thấp nhất là 2 năm, cao nhất là phạt tù 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài ra, người phạm tội còn bị cấm đảm nhiệm chức vụ nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Có thể bị phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng, tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Theo luật sư Diệp.
Năng Bình, để tránh vấn đề tái diễn, trước tiên cần thiết lập và áp dụng chính sách quy định nghiêm ngặt.
Về việc cung cấp thực phẩm cho học sinh, đảm bảo rõ ràng về số lượng và chất lượng thực phẩm cung cấp cho học sinh.
Thiết lập các hệ thống giám sát và kiểm tra chặt chẽ để đảm bảo rằng việc cung cấp thực phẩm cho học sinh.
Diễn ra đúng theo quy định và không có sự cắt xén không đáng có.
Cần đảm bảo rằng các cán bộ quản lý trường học, nhân viên nhà bếp và người liên quan.
Phải chịu trách nhiệm rõ ràng về việc cung cấp thức ăn cho học sinh và chịu trách nhiệm pháp lý nếu vi phạm.
Cùng với đó, cần cải tiến quy trình cung cấp thực phẩm, kế hoạch chuẩn bị và phân phối thực phẩm.
Để đảm bảo tính linh hoạt và hiệu quả, từ đó tránh được tình trạng cắt xén thực phẩm không đáng có.
Cuối cùng, các cơ quan phải tạo ra cơ chế báo cáo, ghi nhận rõ ràng và minh bạch về việc cung cấp thực phẩm.
Từ đó thúc đẩy tính minh bạch và trách nhiệm trong hoạt động cung cấp thực phẩm cho học sinh.
Những biện pháp trên cũng cần sự hỗ trợ và tham gia chặt chẽ từ phía phụ huynh học sinh.
Cộng đồng xã hội và cơ quan nhà nước có thẩm quyền để đảm bảo rằng quy trình phân phát thức ăn tại trường học.
Diễn ra một cách công bằng và đảm bảo quyền lợi của học sinh.